Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân một số tỉnh thành phố như Lạng Sơn, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Bình Thuận.
Và các tổ chức xã hội đã có văn bản gửi các bộ ngành liên quan và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đề nghị phối hợp để đưa công dân đang sinh sống tại tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê.
Việc này nhằm giảm tải áp lực cách ly cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Cụ thể, ngoài việc duy trì chạy đôi tàu se 7, se 8 hàng ngày, đường sắt Việt Nam tổ chức chạy các đoàn tàu chuyên biệt.
Tàu chỉ đón khách lên tại một ga đi và trả khách tại một ga đến hoặc các toa xe chuyên biệt trên một đoàn tàu.
Toa xe chỉ đón khách lên tại một ga và trả khách tại một ga đến.
Cho các tỉnh thành có nhu cầu vận chuyển riêng công dân tại địa phương.
Đặc biệt có thể bố trí nguyên toa xe để phục vụ hành khách có nhu cầu thuê riêng cho gia đình.
Cùng với đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn duy trì nghiêm các biện pháp phòng dịch thường xuyên như.
Bố trí giãn cách hành khách bằng cách bán 50% số chỗ.
Thực hiện đầy đủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hướng dẫn và kiểm soát khai báo y tế.
Để đảm bảo quyền lợi cho hành khách, ngành đường sắt vẫn duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé.
Cho các đối tượng chính sách xã hội, mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi, học sinh, sinh viên.
Khi có nhu cầu sử dụng phương tiện tàu hỏa về quê giãn cách.